Ngày 26 tháng 12, một xe bồn chở bê tông bất ngờ tuột dốc lao vào ngôi nhà của người dân trên đường Lê Hồng Phong.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, khiến ngôi nhà bị sập một phần, may mắn là người trong nhà đã thoát nạn.
Thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 12 giờ 40 phút, chiếc xe bồn do lái xe Đào Ngọc Hải sinh năm 1988.
Ngụ tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng điều khiển, đang chở bê tông tươi xuống con dốc trước ngôi nhà số 15.
Trong dãy nhà cùng số trên đường Lê Hồng Phong, thành phố Đà Lạt, bất ngờ bị tuột dốc, lao vào giữa ngôi nhà.
Rất may 4 người trong nhà đã kịp thời được cứu thoát và chỉ bị xây sát nhẹ.
Ngoài hai căn phòng của ngôi nhà bị sập, rất nhiều đồ đạc, tài sản bị hư hỏng.
Do xe bồn chở bê tông tươi rất nặng nên sau 2 giờ công tác cứu hộ mới hoàn tất.
Nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.